Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ gần 60 đối tượng để điều tra về hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa. Vào khoảng 3 giờ sáng nay, đội cảnh sát quản lý hành chính phối hợp với đội cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy, công an thành phố Biên Hòa kiểm tra đột xuất quán karaoke 268 ở khu phố 1, phường An Bình, thành phố Biên Hòa đã phát hiện trong 4 phòng có khoảng 50 đối tượng cả nam và nữ có tuổi đời từ 18 đến 25 đang sử dụng ma túy.
Vật chứng thu được gồm nhiều dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy cùng 5 ô tô, 16 xe mô tô được các đối tượng sử dụng chở nhau tới đây sử dụng ma túy.
Cùng thời gian trên, lực lượng công an thành phố Biên Hòa cũng đã kiểm tra đột xuất quán karaoke Queen Queen tại khu phố 1 phường An Bình, thành phố Biên Hòa, phát hiện 6 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Toàn bộ các đối tượng và tang vật sau đó đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sử dụng Facebook để lừa đảo chiếm đoạt với số tiền lên đến trên 600 triệu đồng là hành vi phạm tội của Nguyễn Xuân Tình, sinh năm 1994, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Với hành vi này, đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã nghiên cứu cách thức chiếm quyền sử dụng tài khoản Facebook của một số người đang sinh sống làm việc ở nước ngoài.
Sau đó giả danh là chủ tài khoản hỏi vay tiền hoặc yêu cầu bị hại chuyển tiền để mua tài sản ở nước ngoài rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn này, từ tháng 5 năm 2018 đến khi bị bắt, Tình đã tiến hành lừa đảo gần chục người để chiếm đoạt số tiền trên 600 triệu đồng.
Tiền chiếm đoạt được Tình đem đổi sang tiền ảo, tiền bitcoin, đánh bạc và sử dụng ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và điều tra làm rõ.
Đang chạy tốc độ cao trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, chiếc xe khách tông vào đuôi xe khách khác chạy cùng điều chiều khiến một chiếc lật nghiêng, nhiều hành khách đã bị thương.
Vụ tai nạn giữa hai xe khách xảy ra vào lúc 8 giờ 15 phút.
Ngày chín tháng mười hai tại km 33 + 700 cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến 5 người bị thương, hai người phải nhập viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu, tại thời điểm trên, xe khách 29 chỗ biển kiểm soát 22B 00545 di chuyển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng về Lào Cai, đến địa bàn huyện Lập Thạch, Vĩnh Phúc.
Xe khách đã tông vào xe khách 29 chỗ biển kiểm soát 21B.
Cú va chạm mạnh đã khiến xe khách biển kiểm soát 22B 00545 bị lật chắn ngang đường cao tốc.
Xe khách còn lại đâm vào giải lan can bẹt nát đầu.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người bị thương, trong đó có 2 người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Nhiều hành khách hoảng loạn, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt điều tiết giao thông, khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Lửa khói bốc lên nghi ngút từ cơ sở sang chiết xăng dầu đã khiến hai người bị bỏng nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Vụ cháy vừa xảy ra vào sáng nay tại khu nhà xưởng trên đường Hoàng Hữu Nam thuộc phường Long Thạnh Mỹ, quận 9, tp Hcm.
Thông tin trên đã được bà Lê Thị Kim Liên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Long Thạnh Mỹ xác nhận.
Hai nạn nhân là ông Lê Thanh Mâu, 48 tuổi, trú quận 2 và ông Lê Văn Ảnh, 65 tuổi, trú quận.
Trước đó vào khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện vụ hỏa hoạn từ cơ sở sang chiết xăng dầu nên hô hoán.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp khống chế ngọn lửa và hỗ trợ cứu nạn. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng gió mùa đông bắc từ chiều ngày hôm qua đến sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn các tỉnh miền Trung có mưa to, nhiều nơi mưa rất to, gây ngập nặng nhiều khu dân cư.
Tại tỉnh Quảng Trị, mưa lũ đã khiến hai người chết và mất tích.
Cụ thể, vào lúc 19 h tối qua ngày 8 tháng 12, mưa lớn, nước dâng vào nhà ông Nguyễn Phấn.
Trú tại phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Bất ngờ mảng tường nhà bị sập.
Vợ ông Phấn là bà Lữ Thị Tú Anh, 63 tuổi, và con gái Nguyễn Lữ Vân Anh, 35 tuổi, bị nước cuốn xuống mương nước cạnh nhà.
Ngay trong đêm, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo lực lượng tìm kiếm các nạn nhân.
Đến khoảng 23 giờ 30 phút, thi thể của bà Lữ Thị Tú Anh đã được tìm thấy.
Bà Anh bị nước cuốn mắc ở cột điện tại mương nước gần Ủy ban Nhân dân phường Đông Lễ.
Đến khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể chị Nguyễn Lữ Vân Anh.
Ở mương nước sát đường Nguyễn Biểu, cách nhà nạn nhân khoảng 1 km.
Tại thành phố Đà Nẵng, trận mưa lớn kéo dài từ tối qua đến sáng nay đã làm nhiều tuyến đường, khu dân cư bị ngập nặng.
Nhiều phương tiện ô tô, xe máy khi tham gia giao thông bị chết máy gây ách tắc cục bộ.
Có nơi nước tràn lên vỉa hè, vào nhà cửa, hoạt động buôn bán đầu ngày gần như tê liệt.
Các tỉnh như Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Nam đến Phú Yên cũng đã có mưa to, rất to.
Cảnh báo xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt cục bộ.
Hiện các địa phương đã và đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường tổ chức kiểm tra, rà soát những khu vực có nguy cơ cao bị ngập sâu.
Chia cắt, lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng triển khai phương án sơ tán người, tài sản đến nơi an toàn.
Bố trí lực lượng canh gác tại những vị trí ngầm tràn giao thông bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Kiểm soát chặt chẽ các bến đỏ ngang, đò dọc và tuyệt đối không để người dân ra sông vớt củi.
Chủ các hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện chủ động kiểm tra tình hình mực nước trong hồ.
Chủ động vận hành tích nước để phục vụ sinh hoạt và sản xuất vụ đông xuân.
Đồng thời đảm bảo an toàn cho đập và hạ du.
Mưa lớn từ đêm ngày hôm qua kéo dài đến ngày hôm nay đã khiến nhiều tuyến đường nhà dân.
Ở thành phố Đà Nẵng ngập trong biển nước.
Các lực lượng chức năng cũng đã được huy động để giúp dân chống ngập lụt.
Điều tiết giao thông tại các điểm ngập úng, giúp dân trong vùng lũ cứu hộ phương tiện.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại Đà Nẵng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã điều động cán bộ chiến sĩ.
Đến các điểm ngập lụt trên địa bàn thành phố để giúp dân chống ngập lụt.
Sử dụng máy bơm công suất lớn để xử lý đưa nước thoát ra ngoài.
Sau nhiều giờ bơm hút, nước tại hầm giữ xe ở các tòa nhà, nhà dân đã bơm cạn.
Cán bộ chiến sĩ đã giúp người dân di chuyển phương tiện ô tô, đồ dùng sinh hoạt ra ngoài.
Theo ghi nhận, các tuyến đường Hải Hồ, Lý Tự Trọng, Nguyễn Văn Linh, Núi Thành.
Duy Tân, Nguyễn Hữu Thọ, Hàm Nghi của thành phố Đà Nẵng vẫn ngập trong biển nước.
Một số khu vực nước dâng cao, có nơi ngập trên 1 mét.
Nhiều tuyến phố nước dâng cao, xe bị chết máy gây ách tắc.
Điện nhiều khu vực đã bị cắt để đảm bảo an toàn.
Đến chiều cùng ngày, lượng mưa vẫn chưa có dấu hiệu thuyên giảm.
Lực lượng chức năng như cảnh sát giao thông, công an các quận huyện của thành phố Đà Nẵng.
Đã được tăng cường cắm chốt những điểm ngập úng để hướng dẫn không cho người dân đi qua.
Tránh những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trong 3 giờ qua, một số nơi tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa đã có mưa rất to.
Như tại Duy Sơn, Bình Phú, Quảng Nam, trạm bơm Túy Loan, thành phố Đà Nẵng.
Hồ Núi Một, Nhơn Tân, Bình Định, Phượng Hoàng, Khánh Hòa.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cập nhật những đáng chú ý.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Kênh rạch, 76 tuyến cống, 63 hầm ga và 41 cửa xả đang bị lấn chiếm.
Biệt thự, nhà ở và nhiều công trình ở thành phố Hồ Chí Minh đang thi nhau đè lên những dòng kênh.
Cống thoát nước, bên cạnh đó là một lượng lớn rác thải.
Nước thải xả ra trực tiếp làm cho dòng chảy bị tắc nghẽn.
Đây là con số vừa được nêu tại kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố.
Được cho là một trong những nguyên nhân làm cho thành phố Hồ Chí Minh ngày càng ngập nặng.
Hiện nay trên địa bàn tp hcm có khoảng 3 tuyến kênh rạch với tổng chiều dài trên 5 km.
Tuy nhiên, tình trạng lấn chiếm kênh rạch, cống thoát nước không chỉ người dân.
Mà có cả các cơ quan của nhà nước, doanh nghiệp.
Chuyện lấn chiếm các cửa xả, cống thoát nước, kênh rạch ở một số nơi còn là vấn đề lịch sử.
Bên cạnh đó, hạ tầng thoát nước tại tp hcm không đáp ứng được nhu cầu.
Cụ thể, theo quy hoạch, tp Hcm sẽ phải có 6.000 km cống thoát nước.
Nhưng thực tế mới chỉ có khoảng 4 km hay phải có 8 cổng kiểm soát triều.
Nhưng thực tế mới chỉ có một cổng kiểm soát Triệu Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Thật ra thì không phải là họ lấn chiếm, nhưng mà do cái lịch sử để lại.
Cho nên hả, bây giờ để giải quyết thoát nước á, thì nó lại vướng.
Là cái việc này cũng chưa có cái nhạc trưởng để mà xử lý cái này.
Từ đầu năm 2018 tới nay, thành phố đã xử lý 296 trường hợp vứt rác nơi công cộng, kênh rạch.
Tuy nhiên, lực lượng kiểm tra mỗi phường chỉ có một người là không đủ.
Đối tượng xả rác nơi công cộng, cống rãnh, kênh rạch chủ yếu là người bán hàng rong.
Người lao động có thu nhập thấp.
Các vi phạm thường xảy ra ở nơi vắng người, đất trống, thiếu phương tiện ghi hình, kiểm tra giám sát.
Với chiều dài hơn 3 km rạch Cầu Suối, huyện Bình Chánh, dường như thứ gì cũng có.
Nước bị ô nhiễm chuyển thành màu đen kịch, đặc quánh, bốc mùi hôi thối.
Nguyên nhân chính khiến con rạch bị bức tử là do một lượng lớn nước thải.
Từ các cơ sở xây nhựa, nhuộm vải, trại heo.
Để xử phạt vi phạm hành chính thì chúng tôi căn cứ theo cái nghị định 155 của Chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo môi trường.
Trong cái nghị định này đã có nhiều cái hành vi vi phạm bị xử lý.
Trong đó có hành vi vi phạm về xả nước thải.
Thì tùy thuộc vào cái lượng nước thải thả ra, tùy thuộc vào cái nồng độ ô nhiễm.
Mà mức xử phạt nó sẽ khác nhau.
Và ngoài cái mức xử phạt thì có những cái biện pháp khắc phục, buộc khắc phục hậu quả.
Trong đó có cái đình chỉ hoạt động, tạm đình chỉ hoạt động đối với cái hành vi xả thải mà gây ô nhiễm.
Theo các chuyên gia, để giải quyết tình trạng lấn chiếm trên các cửa xã.
Cống thoát nước, kênh rạch cần phân định ranh ngăn người dân lấn chiếm.
Được coi như là chỉ giới xây dựng.
Xác định tạm thời phạm vi lấn chiếm mà người dân được sử dụng.
Phần còn lại sẽ phải giải tỏa hết, đảm bảo khả năng thoát nước.
Bên cạnh đó phải lập những dự án cụ thể, các chính sách đền bù, giải tỏa hợp lòng dân.
Ngoài việc trả lại hiện trạng kênh rạch bị lấn chiếm.
Cũng cần phải quyết liệt với câu chuyện xả rác trên kênh rạch.
Cống thoát nước, hố ga như hiện nay, tránh tình trạng bắt cóc bỏ dĩa.
Tại hội nghị phòng chống dịch tả lợn châu Phi tại các tỉnh phía Nam.
Do Cục Thú y tổ chức tại tp hcm mới đây.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, thì dịch tả lợn châu Phi ở Trung Quốc.
Đã tiến sát biên giới Việt Nam, chỉ còn cách các tỉnh vùng Tây Bắc khoảng 150 km.
Tính từ năm 2017 đến ngày 25 tháng 11, đã có 19 quốc gia báo cáo.
Của dịch tả lợn châu Phi ASF.
Tổng số lợn bị bệnh là trên 374 con, số lợn chết vì bệnh trên 124 con.
Tổng đàn lợn có nguy cơ buộc phải tiêu hủy là trên 859 con.
Tại Trung Quốc, tính từ đầu tháng 8 đến cuối tháng 11.
Đã phát hiện 81 ổ dịch tại 20 tỉnh thành phố, trên 570 con lợn bị tiêu hủy.
Đáng lo ngại nhất là ASF ở Trung Quốc đã tiến rất sát tới biên giới Việt Nam.
Nguy cơ ASF xâm nhập vào Việt Nam ngày một cao khi ổ dịch tại Shimao.
Thuộc thành phố Phổ Nhĩ, Vân Nam, chỉ cách biên giới giáp các tỉnh Tây Bắc khoảng 150 km.

phải huy động tổng lực của các bộ ngành để ngăn chặn sự xâm nhiễm của asf vào việt nam
các địa phương cũng đã phát hiện
Trước tình hình đó, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho rằng phải.
Của các bộ ngành để ngăn chặn sự xâm nhiễm của ASF vào Việt Nam. Các địa phương phải nắm rõ diễn biến của ASF, tuân thủ nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của trung ương và địa phương.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động ứng phó khẩn cấp với ASF trên địa bàn. Đầu tiên đấy là tăng.

các địa phương phải nắm rõ diễn biến của asf tuân thủ nghiêm túc các quan bản chỉ đạo của trung ương và địa phương

Qua nghe các báo cáo, ý kiến thảo luận, kiến nghị đề xuất tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo nhiều nội dung quan trọng để các tỉnh thành có hướng ổn định dân cư, phát triển kinh tế xã hội tốt nhất, gắn với đảm bảo an ninh quốc phòng, nhất là vùng Tây Nguyên, nơi có nhiều khó khăn phức tạp do tình trạng di cư tự do và sử dụng đất lâm nghiệp không còn rừng.

Tự do đủ điều kiện theo quy định, phát hiện và xử lý kịp thời những.
Phần tử xấu lôi kéo kích động người di cư tự do, đồng thời bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn. Về những kiến nghị của các địa phương về ổn định dân di cư tự do trên địa bàn cả nước và quản lý sử dụng có nguồn gốc từ nông lâm trường, Thủ tướng cũng ghi nhận và giao cho các bộ ngành phối hợp với tỉnh xem xét nghiên cứu tham mưu cho Trung ương, Thủ tướng và Quốc hội quyết định. Trong ngày thi đấu cuối cùng, bộ môn boxing ở tất cả các hạng.
Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc lần thứ 8, Đoàn Thể thao Công an Nhân dân đã xuất sắc giành 2 huy chương vàng và 4 huy chương bạc. Tham dự đại hội thể thao lần này, ban huấn luyện và các vận động viên boxing của Đoàn Thể thao Công an Nhân dân đã cho thấy tinh thần thi đấu quyết tâm và nỗ lực hết mình.
Hai huy chương vàng lần lượt thuộc về các vận động viên.
Nguyễn Văn Hải hạng 60 kg và Vũ Thành Đạt hạng 64 kg.
Một cái đại hội nói chung là rất là ý nghĩa vì có thể là cũng là đại hội cuối cùng của mình, cho nên là mình cảm thấy nó là một kỳ đại hội thật sự là rất là quan trọng. Mình cảm thấy rất là hưng phấn khi bước vào trận chung kết để có những chiến thắng mang về cho.

mình cảm thấy rất là hưng phấn khi bước vào trận chủ kết để có những chiến thắng